Liên quan đến việc bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh, Bệnh viện Hoàn Mỹ Đà Nẵng đã dừng hoàn toàn việc tiếp nhận bệnh nhân vào viện.
Hiện lực lượng công an cũng đã tổ chức những chốt chặn, bảo đảm an ninh trật tự khu vực chung quanh bệnh viện.
Đây là bệnh viện thứ tư sau Bệnh viện Đa khoa, Bệnh viện C và Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Thực hiện lệnh phong tỏa và tạm ngừng tiếp đón bệnh nhân.
Theo thông tin dịch tễ, ca bệnh 449 vào cuối tháng 6 và đầu tháng 7 có nhập viện tại Bệnh viện Hoàn Mỹ Đà Nẵng.
Cụ thể, từ ngày 27 tháng 6 đến ngày 6 tháng 7, bệnh nhân này được đưa vào Bệnh viện Hoàn Mỹ Đà Nẵng điều trị với triệu chứng viêm phổi nặng, tràn khí màng phổi.
Từ 18 h ngày 6 tháng 7 đến 18 h ngày 20 tháng 7, bệnh nhân này được tiếp tục khám và điều trị bệnh viêm phổi, tràn dịch màng phổi tại 5 khoa.
Cấp cứu, ngoại lồng ngực, khoa hồi sức tích cực chống độc, nội hô hấp.
Và khoa quốc tế của Bệnh viện Đà Nẵng.
Sau đó bệnh nhân này cùng bạn gái đã thuê xe cấp cứu vào thành phố Hồ Chí Minh chạy chữa.
Hiện cả hai đều xét nghiệm dương tính với COVID-19.